Trong 6 tháng đầu năm 2019, toàn ngành nông nghiệp đã duy trì đà tăng trưởng khá.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất toàn ngành ước đạt khoảng 2,7 đến 2,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Tháng đầu năm, nông nghiệp tăng gần 1,7%, lâm nghiệp tăng hơn 4,5% và thủy sản tăng khoảng 6,5% so với cùng kỳ năm 2000.
Cụ thể, sản lượng lúa ước đạt 20,6 triệu tấn, tăng 23,3 nghìn tấn so với cùng kỳ.
Sản lượng thủy sản ước đạt 3,78 triệu tấn, tăng 6,2% so với cùng kỳ.
Riêng chăn nuôi lợn, do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên sản lượng thịt lợn hơi xuất chuồng 6 tháng đầu năm 2019 ước đạt 2 triệu tấn.
Giảm 5% so với cùng kỳ năm 2018.
Đàn bò tăng khoảng 2,9%, sản lượng thịt bò hơi xuất chuồng ước đạt 193.000 tấn, tăng 4% so với cùng kỳ năm ngoái.
đàn gia cầm tăng khoảng mười một mười hai